các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
một nghiện tình dục là gì
Tương tự như tất cả các chứng nghiện tình dục khiến người mắc rất khó tạo dựng hoặc tiếp tục các mối quan hệ.
Nó có thể phá hủy mọi mối quan hệ cá nhân, sức khỏe tinh thần và thể chất.
Một người nghiện tình dục sẽ thấy ít ý nghĩa về chất lượng cuộc sống hoặc sự an toàn.
Cuộc sống và sinh hoạt của người nghiện tình dục bị ảnh hưởng và chi phối bởi việc muốn hoặc thực hiện quan hệ tình dục nhiều lần trong ngày.
Người đó có thể cảm thấy không thể điều chỉnh hoặc kiểm soát hành vi của mình.
Ngay cả khi biết những hậu quả có thể xảy ra.
Chứng nghiện dẫn đến mất hoàn toàn khả năng phán đoán, ra quyết định và kiểm soát hành vi.
Có một số biến thể của chứng nghiện.
Một số đáng chú ý là những người nghiện tình dục vẫn có nhu cầu ám ảnh về thủ dâm.
Xem nội dung khiêu dâm hoặc trong những tình huống kích thích tình dục.
Cần lưu ý rằng những người nghiện tình dục không nhất thiết là tội phạm tình dục.
Các triệu chứng và đặc điểm.
Các triệu chứng phổ biến của một người nghiện tình dục bao gồm.
Các hoạt động tình dục định kỳ sẽ trở thành mục tiêu số một của cuộc đời họ.
Nó từ từ đẩy người đó đến mức bỏ bê sức khỏe, chăm sóc cá nhân hoặc các lợi ích và trách nhiệm khác.
Nhiều nỗ lực không thành công để giảm hành vi tình dục lặp lại.
Hành vi tình dục thông thường đạt được sự thỏa mãn không đáng kể, bất chấp những hậu quả bất lợi có thể xảy ra.
Không kiểm soát được các ham muốn tình dục trong một thời gian dài, từ 6 tháng trở lên.
Suy giảm đáng kể các chức năng và quan hệ cá nhân, xã hội hoặc nghề nghiệp.
Đặc điểm nhận biết nghiện tình dục.
Những ý tưởng và trí tưởng tượng liên tục cưỡng bách về tình dục.
Không kiểm soát được ham muốn quan hệ tình dục với nhiều bạn tình, kể cả người lạ.
Ham mê dối trá và lừa dối để che đậy.
Không thể điều chỉnh những thứ thúc giục hành vi.
Xác suất đặt bản thân hoặc người khác vào các tình trạng nguy hiểm do hành vi tình dục.
Cảm giác hối hận sau một hành vi tình dục.
Nguyên nhân và biến thể có thể xảy ra chứng nghiện tình dục.
Nguyên nhân chính xác của sự ép buộc tình dục vẫn chưa được làm rõ.
Một số nghiên cứu cho rằng hành vi tình dục cưỡng ép có cùng hệ thống hồi phục và mạch não giống như sự phụ thuộc vào chất gây nghiện.
Trầm cảm thường có thể khiến ai đó tham gia vào các hoạt động tình dục cưỡng bức, các tâm trạng khác nhau.
Bao gồm buồn bã, cô đơn, hạnh phúc, cũng có thể dẫn đến việc mọi người không có thể kiểm soát hành vi tình dục của mình như hoạt động bất thường.
Có một số biến thể của chứng nghiện tình dục, những điều đáng chú ý bao gồm.
Nội dung khiêu dâm như phim và hình ảnh khiêu dâm, mại dâm, thủ dâm tưởng tượng, hành vi bạo dâm.
Điều trị chứng nghiện tình dục.
Giống như bất kỳ chứng nghiện nào, chứng nghiện tình dục cũng có thể được chữa khỏi bằng sự kiên nhẫn của bản thân và chuẩn đoán thích hợp.
Nếu bạn cảm thấy bản thân hay người thân bị nghiện tình dục, hãy bắt đầu cách nói chuyện với bác sĩ hoặc các chuyên gia về tình dục.
Mặc dù việc điều trị chứng nghiện tình dục vẫn còn nhiều khó khăn do thiếu các lựa chọn điều trị dựa trên bằng chứng.
Các lựa chọn điều trị hiện tại cố gắng làm giảm các triệu chứng là kiểm soát các ham muốn tình dục quá mức.
Các loại điều trị phổ biến bao gồm.
Liệu pháp nhận thức hành vi.
Liệu pháp giúp người nghiện tình dục xác định các kiểu hành vi.
Bác sĩ hoặc các chuyên gia về tình dục sẽ hướng dẫn cho những người nghiện tình dục thay đổi cách hành vi của họ.
Điều trị bằng thuốc có thể có lợi cho một số người mắc chứng nghiện tình dục.
Thuốc chống trầm cảm có thể góp phần ngăn chặn sự thôi thúc.
Tuy nhiên, có những tác dụng phụ tiềm ẩn của một số loại thuốc chống trầm cảm có thể dẫn đến giảm ham muốn tình dục hoặc các khía cạnh khác của trải nghiệm tình dục.